Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật những tin tức.
trung hiếu antv sơn la sẽ chuyển tâm quý vị và các bạn những thông tin chi tiết về vụ việc
kính thưa quý vị và các đồng chí hiện nay tôi đang có mặt tại công an huyện mộc châu tỉnh sơn la

Các bạn những thông tin chi tiết về vụ việc. Kính thưa quý vị và các đồng chí, hiện nay tôi đang có mặt tại công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Sau khi đã bắt giữ được các đối tượng, thu được tang vật thì hiện nay lực lượng chức năng đang tiến hành lấy lời khai, kiểm tra tang vật để củng cố hồ sơ, chứng cứ để xử lý các đối tượng theo đúng.
Đối tượng bị bắt là Mùa A Hử, tên gọi khác là Mùa A Sồng, trú tại huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vật chứng thu giữ là 28 bánh heroin, một khẩu súng carbine, 13 viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng Tráng A Dính và Tráng Giống Dế.
Cùng chú tại bản Pu Nhan, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy cho một đối tượng ở bên Lào sang Việt Nam để tiêu thụ.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hiện ban chuyên án đang tập trung chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Châu tiến hành điều tra xác minh.
Tiếp tục mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện nay vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ xuất hiện nhiều trên thị trường, được giao bán công khai trên mạng xã hội.
Dẫn đến là công tác quản lý mặt hàng cấm này gặp nhiều khó khăn.
Với thiết kế nhỏ gọn, khả năng gây sát thương cao, một số đối tượng vì lợi nhuận đã bất chấp quy định của pháp luật.
Để mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí nguy hiểm, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Mới đây, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Kon Tum vừa triệt phá thành công một tụ điểm chuyên sản xuất, mua bán vũ khí.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh, bắt tạm giữ chủ cơ sở sản xuất.
Sau nhiều ngày mật phục theo dõi, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kon Tum đã phát hiện.
Và bắt quả tang tại nhà số 331 Đào Duy Từ, phường Thắng Lợi, thành phố Kon Tum.
Có hai đối tượng gồm chủ nhà là Lê Quốc Việt và A Xe, trú tại huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Đang trao đổi mua bán một số bộ phận linh kiện lắp ráp thành khẩu súng dùng vào việc săn bắn.
Khám xét nhà Lê Quốc Việt, lực lượng chức năng thu giữ 17 khẩu súng các loại.
Mươi viên đạn thể thao, 20 viên đạn hoa cải, 3 mã tấu và nhiều bộ phận để lắp ráp súng.
Như kính ngắm, đèn laser, nòng súng, báng gỗ, bình hơi, máy bơm hơi, hơn 20 kg đạn trì.
Và toàn bộ vật dụng, máy móc, nguyên vật liệu dùng để sản xuất, lắp ráp các loại súng để bán cho khách có nhu cầu.
Tại phòng cuối gian nhà có ba người làm công đang sản xuất đạn súng hơi.
Mỗi ngày được Việt trả công 120.000 đồng một người. Vì bị cáo thấy có lời lại công việc cũng theo cái sở thích của mình. Sau thời gian về làm chế tạo mà đi săn thấy có nhiều nhu cầu khách hàng muốn mua làm bán ra thị trường giá từ 3,5 triệu tới hơn 10 triệu.
Qua đấu tranh, Việt và vợ là Nguyễn Thị Phương Trâm khai nhận đầu tư hàng chục triệu đồng.
Mua các loại máy móc, thiết bị dụng cụ, đồng thời thuê nhiều công nhân.
Phục vụ cho việc sản xuất, lắp ráp các loại súng đạn trì để bán nhằm thu lợi bất chính.
Hàng ngày, vợ Việt lên mạng chào hàng cho những ai có nhu cầu mua các loại súng, đạn.
Thì chuyển tiền cho Việt qua ngân hàng.
Sau đó vợ Việt chuyển hàng đến địa chỉ của khách bằng phương tiện xe khách chạy trên các tuyến đường.
Mỗi khẩu súng chế tạo được Việt bán có giá giao động từ 3 triệu đến 20 triệu đồng.
Cái lượng vũ khí và công cụ hỗ trợ này thì nó có tính chất sát thương rất là cao.
Là cao, có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng người khác.
Và với số lượng lớn như thế, nếu mà bị lọt vào bên ngoài.
Đối tượng có mục đích xấu thì hoàn toàn rất là nguy hiểm.
Hiện nay chúng tôi đang tiếp tục điều tra để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Vừa mãn hạn tù về tội cướp giật tài sản, trở về địa phương vào tháng 5 năm hai nghìn.
Nay đối tượng lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm tạm giữ hình sự.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 15 tháng 7, Hải điều khiển xe mô tô hướng từ xã Hiếu Nhơn ra Hiếu Thành, huyện Vũng Liêm.
Khi đến đoạn đường vắng, Hải phát hiện chị Lê Thị Chép điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Có mang theo một túi sách.
Thế vậy Hải liền điều khiển xe áp sát giật túi xách rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, hai người dân gần đó đã dùng xe mô tô đuổi theo và bắt giữ được đối tượng giao công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một đường dây mua bán xe gian.
Do Bùi Thị Thương sinh năm 1979, quê ở Long An cầm đầu.
Theo điều tra, Bùi Thị Thương thuê em chồng là Phan Văn Trí và Phạm Thị Hồng đứng ra giao dịch.
Trí bắt mối mua xe của các đối tượng trộm cắp và không có giấy tờ rồi giao cho Hồng giữ.
Tiếp đó Thương cho đàn em là Võ Minh Tài và Huỳnh Thị Thùy Trang đến bãi giữ xe để chạy xe về Long An.
Giao lại cho một người tên Ron, quốc tịch Campuchia, với tiền công là 600.000 đồng một chiếc.
Mỗi chiếc xe bán lại thương lời từ 2 đến 4 triệu đồng tùy loại.
Trung bình mỗi ngày đường dây này tiêu thụ hàng chục chiếc xe gian để thu lợi bất chính.
Thương còn thuê Lê Hoàng Vương, Quách Văn Bé đi giao dịch mua bán xe.
Mỗi chiếc xe mua được, Thương sẽ trả 300.000 đồng tiền công cho Vương.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, Công an quận Thủ Đức đã lần lượt bắt giữ toàn bộ các đối tượng trong đường dây này.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại khu vực cầu Tha La thuộc ấp Trung Bắc Hưng, xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Văn Vẹn.
Trú tại thành phố Cần Thơ điều khiển và Nguyễn Văn Thông đi cùng.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe ô tô có vận chuyển 20 bao tải màu xanh.
Bên trong có chứa 10.000 bao thuốc lá ngoại các loại nhãn hiệu Hero, Jet, Scott và Bayon.
Hai đối tượng khai nhận số thuốc lá ngoại trên nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng khác.
Từ khu vực biên giới vào nội địa để tiêu thụ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt quả tang Nguyễn Đức Đình.
Tại tỉnh Thái Bình đang vận chuyển một số bình ga mini đi tiêu thụ.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của Đình, lực lượng công an đã phát hiện Đình tổ chức sang chiết ga trái phép.
Từ bình 12 kg sang các bình ga mini, phương tiện sang chiết được chế độ thủ công, nguy cơ mất an toàn cao.
Tại đây, công an huyện đã lập biên bản tạm giữ 719 bình ga mini đã bơm đầy.
Bình ga mini chưa bơm, hai bình ga 12 kg và hai bộ sang chiết ga chế độ.
Bước đầu Nguyễn Đức Đình thừa nhận hành vi sang chiếc ga trái phép.
Thưa quý vị, vào lúc 3 giờ 20 phút sáng nay 22 tháng 7.
Người dân đã phát hiện quầy tạp hóa tại số nhà 12 đường Phan Văn Định, phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng do bà Phạm Thị Thanh Lan và ông Đặng Hải Phong làm chủ phát hỏa.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng chức năng điều 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra cháy, chủ cửa hàng không có mặt tại hiện trường.
Lượng hàng hóa bên trong các kiosk quá lớn.
Chỉ có một lối đi nhỏ nên lực lượng chức năng phải sử dụng máy cắt để phá khóa, tiếp cận đám cháy.
Sau 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, đồng thời di chuyển bớt số hàng hóa ra bên ngoài.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Mưa lớn tại một số địa phương đã gây ra hậu quả nặng nề về người và tài sản do sạt lở và lũ quét.
Tại Hà Tĩnh vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng nay, tại cầu Tràn, xóm Hương Yên, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm.
Nạn nhân là ba mẹ con chở nhau bằng xe máy đi tiêm phòng đã bị nước cuốn trôi.
Rất may là hai người được cứu sống, còn một người cho đến cuối buổi sáng ngày hôm nay thì vẫn chưa được tìm thấy.
Vào khoảng thời gian trên, chị Nguyễn Thị Sâm và hai người con là Đinh Văn Sơn 17 tuổi.
Và Đinh Nguyễn Như Quỳnh 3 tháng tuổi cùng đi trên chiếc xe máy qua cầu tràn của xóm.
Thì bất ngờ bị nước cuốn trôi cả người lẫn xe.
Nghe tiếng kêu cứu của nạn nhân, anh Nguyễn Văn Tiến.
Là xã đội trưởng xã Lộc Yên đã kịp thời ra vớt được người mẹ đang bế đứa con nhỏ trong tình trạng đứa bé tím tái.
Hiện chị Sâm đã tỉnh táo và bé Như Quỳnh đã qua cơn nguy kịch.
Tuy nhiên, nạn nhân còn lại là cháu Đinh Văn Sơn cho đến cuối buổi sáng ngày hôm nay vẫn chưa được tìm thấy.
Lực lượng chức năng xã Lộc Yên đã huy động thuyền bè và lực lượng tìm kiếm nạn nhân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về dự báo thời tiết.
bản tin tiếp tục với những thông tin về dự báo thời tiết
Là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 23 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 110 km về phía đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển Bắc quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Đến với thời tiết trên đất liền, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai.
Đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng đêm và sáng sớm ngày 23 có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Từ ngày 24 đến ngày 25, mưa rào và rông sẽ tăng hơn trên toàn khu vực.
Cần đề phòng có gió to, tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tạm thời giảm mưa trong ngày hôm nay và ngày mai.
Mưa chỉ còn tập trung chủ yếu tại khu vực vùng núi.
Còn vùng Trung Du và Đồng Bằng.
Mưa giảm, ban ngày trời nắng, nhiệt độ vẫn ở ngưỡng dễ chịu.
Cùng với quá trình giảm mưa, nền nhiệt độ tại đây cũng tăng hơn từ ngày mai.
Với cao nhất ngày có thể tăng lên từ 30 đến 33 độ.
Tuy nhiên, quá trình giảm mưa này chỉ là tạm thời.
Bởi từ chiều tối và đêm ngày 24, mưa có khả năng quay trở lại.
Cảnh báo về nguy cơ có lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa và tới Thừa Thiên Huế.
Ngày mai mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Từ ngày 24 đến ngày 25 có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Cần đề phòng có tố lốc xoáy và gió rất mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa vào chiều tối.
Nhưng với cường độ không lớn.
Do mây vẫn còn nhiều nên nền nhiệt độ tại đây sẽ không tăng cao.
Với cao nhất ngày chỉ giao động từ 31 đến 34 độ.
Từ ngày 24, mưa cũng sẽ tăng lên trên toàn miền.
Bà con cần hết sức.
Cảnh giác với rông sét và gió giật mạnh đi kèm trong mưa rông.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 23 đến ngày 25, mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông.
Trong đó từ khoảng ngày 24 đến ngày 25 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Tuy nhiên cường độ gió tạm thời hoạt động ở mức trung bình.
Nên mưa lui về cuối ngày.
Với diện và cường độ giảm hơn những ngày trước đó.
Nên nhiệt độ tăng nhẹ trở lại, đạt mức 30 ba mươi ba độ.
Tuy nhiên, lưu ý từ khoảng chiều tối và đêm ngày 24 tháng 7.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng dần.
Cần hết sức đề phòng với hiện tượng rông sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Hồng Linh sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Hội, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m62, khuôn mặt hình thoi, sống mũi gồ, gãy.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên mép trái.
Đối tượng Trần Thị Tuyết sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cao 1m55, khuôn mặt tròn, sống mũi lõm.
Dái tai trúc, nếp tay dưới rô và có nốt ruồi cách 3 cm dưới mép phải.
Bên cạnh đó cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Phạm Cao Huệ sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn An Lão, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo dài 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về truy nã tội phạm cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.